Tế bào gốc là những tế bào còn non trẻ, có khả năng tự thay mới và biệt hóa thành các tế bào chuyên biệt khác.
Để tạo nên các mô, cơ quan khác của cơ thể, từ đó thay thế cho tế bào ở các mô, cơ quan bị mất đi do già và chết tự nhiên hoặc bị tổn thương.
Làm sao để áp dụng tế bào gốc trong điều trị bệnh một cách rộng rãi, hiệu quả hơn là chủ đề chính trong hội thảo.
Tại hội thảo, các chuyên gia Nhật Bản và Việt Nam đã chỉ rõ những tác dụng của việc áp dụng tế bào gốc.
Trong điều trị bệnh thoái hóa, chấn thương, bệnh về máu, thần kinh, cũng như phòng chống lão hóa.
Đây là phương pháp được Nhật Bản sử dụng khá thường xuyên. Tuy nhiên, hiện tại ở Việt Nam, tế bào gốc chưa được ứng dụng phổ biến.
Các chuyên gia cũng trao đổi về việc sử dụng đúng tế bào gốc trong các trường hợp, các loại bệnh cũng như quy trình nghiên cứu, sản xuất công nghệ tế bào gốc.
Tế bào gốc là một ứng dụng công nghệ cao và tiên tiến trong ngành y học.
Với việc trao đổi kinh nghiệm, công nghệ trong nghiên cứu phát triển tế bào gốc sẽ giúp cho việc tiếp cận điều trị một cách hiện đại.
Cho người dân được dễ dàng và đúng phương thức, tránh được sự lạm dụng bừa bãi công nghệ này.